Với hành vi giết người cướp tài sản, bị cáo Trần Minh Tâm, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt án tù trung thân.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường số tiền hơn 280 triệu đồng.
Và nuôi dưỡng con nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Theo cáo trạng vào tháng 4 năm 2020, chị Tiên mượn của Tâm 3 triệu đồng.
Nhưng Tâm đòi nhiều lần mà chưa trả.
Ngày 26 tháng 6 năm 2020, Tâm và chị Tiên hẹn nhau tại một nhà nghỉ.
Ở thành phố Biên Hòa, Đồng Nai để nói chuyện về khoản nợ.
Sau khi quan hệ tình dục, Tâm đòi nợ và chị Tiên nói chưa có tiền trả.
Dẫn đến hai bên lời qua tiếng lại.
Trong lúc xô xát, Tâm đã dùng dao đâm ba nhát khiến chị Tiên tử vong tại chỗ.
Tâm kéo xác nạn nhân vào nhà tắm rồi rửa sạch dao đem đi vứt.
Và lấy điện thoại của chị Tiên bán được 600 đồng.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đến chiều cùng ngày thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Vác dựa lao vào chém về phía tổ công tác để giải thoát cho đồng bọn.
Hồ Văn Anh Tuấn ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, trước đó Tuấn đã hẹn với một nhóm thanh niên khác.
Đến đánh nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đi, Tuấn còn rủ thêm ba đối tượng khác cầm theo năm cây dao dựa để hỗn chiến.
Lúc này một tổ công tác của công an phường.
Tự An đi tuần tra, phát hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên cả nhóm của Tuấn đã chống đối lại.
Trong lúc tổ công tác đang khống chế một đối tượng.
Thì Tuấn cùng hai đối tượng còn lại đã vác dựa lao vào chém về phía tổ công tác.
Để giải thoát cho đồng bọn.
Sau đó đồng bọn của Tuấn đã bị bắt.
Còn Tuấn bỏ trốn đến nhiều tỉnh thành như Đắk Nông, Bình Thuận.
Bà Rịa Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh.
Hồ Văn Anh Tuấn là đối tượng đã từng có một tiền án.
Cũng về tội chống người thi hành công vụ.
Lạng lách đánh võng, chống đối lại lực lượng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ.
Hai nhóm thanh thiếu niên đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ ngay sau đó.
Khoảng 21 h ngày 16 tháng 1 năm 2021.
Một nhóm đối tượng đi trên mười xe mô tô không đội mũ bảo hiểm lạng lách đánh võng.
Khi gặp tổ tuần tra của phòng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ.
Nhóm đối tượng này đã cố tình trêu chọc.
Có hành vi lăng mạ tổ công tác.
Ném gạch đá về phía lực lượng cảnh sát cơ động.
Sau đó bốn đối tượng đã bị bắt giữ.
Tiếp đó vào ngày 17 tháng 1 năm 2021.
Phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh đã bắt giữ và lập biên bản xử lý 7 đối tượng.
Thường xuyên tụ tập để đi tìm các tổ tuần tra của lực lượng cảnh sát cơ động.
Rồi chèn ép đầu xe, lạng lách đánh võng.
Dùng gạch đá chống đối lại tổ tuần tra của lực lượng cảnh sát cơ động.
Để thực hiện hành vi của mình, nhóm đối tượng trên.
Thường ngụy trang che kín biển số xe máy để tránh sự phát hiện xử lý của lực lượng công an.
Hiện phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh đã tiến hành xử lý nghiêm các đối tượng.
Đồng thời tiến hành rà soát và xác minh các đối tượng khác.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Lực lượng công an tỉnh đã phát hiện nhiều loại giấy tờ giả như giấy phép lái xe.
Giấy chứng minh thư nhân dân, giấy chứng nhận đăng ký xe dùng để tiêu thụ xe gian.
Hoạt động của nhóm đối tượng này mang tính chất liên huyện và liên tỉnh.
Để đấu tranh với loại tội phạm này, công an tỉnh Cà Mau đã lập chuyên án.
Và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng, đồng thời thu nhiều tăng vật cùng một số hung khí nguy hiểm.
Chiều 18 tháng 1, Công an tỉnh Cà Mau và Công an thành phố Cà Mau.
Bất ngờ kiểm tra hành chính một căn nhà thuộc khu vực khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Lúc này trong nhà có ba đối tượng gồm Phạm Minh Thiên Ân, Ngô Thị Huyền Trân và Lê Tuấn Anh.
Qua kiểm tra, lực lượng đã tạm giữ 3 xe mô tô, nhiều biển số xe, giấy chứng nhận đăng ký mô tô và phụ tùng xe.
Một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Phạm Minh Thiên Ân khai nhận các biển số và giấy chứng nhận đăng ký được Ân đặt mua trên internet.
Bịch ni lông chứa bên trong là ma túy đá được Ân mua về để sử dụng.
Qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phát hiện nhóm đối tượng.
Có biểu hiện sử dụng giấy tờ giả để tiêu thụ xe không rõ nguồn gốc.
Nghi vấn là xe do đối tượng phạm tội mà có trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Qua đó đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh xác lập chuyên án để đấu tranh với nhóm đối tượng.
Do Phạm Minh Thiên Ân, Nguyễn Chí Việt và Dương Trọng Thảo cầm đầu.
Đến ngày 18 tháng 1 năm 2021 thì ban chuyên án quyết định phá án từng phần.
Cùng thời điểm trên, một mũi tấn công khác cũng tiến hành kiểm tra tại một ngôi nhà.
Nằm trong con hẻm nhỏ thuộc địa bàn khóm 5 phường 9.
Phát hiện hai đối tượng gồm Nguyễn Trí Việt và Dương Trung Thảo cùng chú huyện Nam Căn.
Tại đây, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ nhiều xe mô tô, phụ tùng.
Linh kiện xe mô tô không rõ nguồn gốc, nhiều giấy tờ các loại nghi vấn giả mạo.
Ngoài ra còn phát hiện thêm súng điện, 8 dao tự chế nguy hiểm.
Một số bình thủy tinh được dùng để sử dụng ma túy.
Đối tượng đều nghiện ma túy, bản chất là manh động, trong nhà có thủ sẵn nhiều hung khí dao tự chế để sử dụng khi cần thiết. Về thủ đoạn thì các đối tượng là hoạt động liên tỉnh, dấu hiệu là sử dụng giấy tờ giả để tiêu thụ các xe không rõ nguồn gốc.
Nghi vấn là xe trộm từ địa bàn các tỉnh như là Kiên Giang, Bạc Liêu, Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra nhanh, tất cả các đối tượng trên đều nghiện ma túy.
Có nhiều tiền án tiền sự về các tội trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Sử dụng mua bán trái phép chất ma túy và đã được cơ quan chức năng đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Nhưng vẫn tiếp tục tái nghiện. Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Liên quan đến vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau vào ngày 4 tháng 1.
Nguyễn Tuấn Linh trú tại khóm 4 phường 8 thành phố Cà Mau đã bị lực lượng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cà Mau triệu tập để điều tra làm rõ.
Qua làm việc, đối tượng Nguyễn Tuấn Linh thừa nhận cùng vợ là Nguyễn Ngọc Trâm.
Sinh năm 1994, trú tại khóm 6 phường 8.
Thực hiện hành vi trộm cắp hai cây cảnh loại mai vàng được để trong chậu phía trước sân nhà của một người dân.
Thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Điều tra mở rộng, Linh khai thêm đã cùng vợ trộm một cây cảnh khác loại mai chiếu thủy của một hộ dân tại khu vực phường 8.
Số cây cảnh trên sau khi được đôi vợ chồng Linh và Trâm trộm xong thì mang đi cất giấu.
Sau đó tìm người tiêu thụ để lấy tiền tiêu xài.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành thu hồi lại số tăng vật trên.
Theo trình bày của các bị hại, hai cây mai vàng được mua với giá 30 triệu đồng và cây mai chiếu thủy có giá trị là 65 triệu đồng.
Nguyễn Tuấn Linh là đối tượng từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Vũng Liêm và công an xã Hiếu Nghĩa triệt xóa và thu giữ hàng chục triệu đồng.
Theo đó, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 20 tháng 1.
Nhận tin báo của người dân, lực lượng công an đã bất ngờ ập vào phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng có hộ khẩu thường trú.
Tại tỉnh Trà Vinh và Vĩnh Long đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc ấp Hiếu Hậu, xã Hiếu Nghĩa, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ ba con gà, 8 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ loại 5 kg, 8 xe mô tô, 12 điện thoại di động và số tiền gần 31 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đánh bạc trên là do đối tượng Trần Hoàng Lệ, 36 tuổi, trú tại xã Tân Bình, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, tổ chức thường xuyên gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối với Phạm Văn Hơn sinh năm 1971, trú tại phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào rạng sáng ngày 28 tháng 12 năm 2020, trên quốc lộ 3 đoạn qua xã Quân Hà, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn kiểm tra và phát hiện trên xe ô tô mang biển kiểm soát 30E13801 có chở 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua công tác đấu tranh, lực lượng công an làm rõ Phạm Văn Hơn đã thuê lái xe taxi đi đón 4 người Trung Quốc từ Cao Bằng về Hà Nội với giá 350.000 một chuyến và 4 người Trung Quốc và lái xe taxi đã được đưa đi cách ly ngay sau đó.